Để bảo đảm công tác an ninh trật tự trước, trong và sau lễ hội khai ấn đền Trần năm hai nghìn hai mươi.
Ban tổ chức đã huy động hơn 2.000 chiến sĩ công an, lực lượng quân sự, dân quân tự vệ.
Tạo thành 5 vòng bảo vệ nghiêm ngặt, sẵn sàng ứng phó với nhiều tình huống có thể xảy ra.
Ban tổ chức lễ hội đền Trần đã thành lập 4 tiểu ban gồm các tiểu ban an ninh, tuyên truyền.
Nghi lễ và hậu cần, phân công nhiệm vụ, giao trách nhiệm cụ thể cho các tiểu ban.
Triển khai những biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường.
Để lễ hội diễn ra trang nghiêm và an toàn.
Đặc biệt các hiện tượng tiêu cực như ăn xin hay cờ bạc trong khu vực lễ hội năm nay sẽ được kiểm soát chặt chẽ.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị phục vụ cho cái lễ khai ấn Xuân Kỷ Hợi năm 2019 đã cơ bản hoàn tất.
Từ công tác tuyên truyền, vệ sinh môi trường, trang trí.
Đảm bảo an ninh trật tự, phân luồng giao thông, y tế, viễn thông, điện cho đến việc chuẩn bị ấn lộc và tập luyện các nghi lễ.
Và chúng tôi cũng đã thành lập một cái tổ công tác để giải quyết cái tình trạng người lang thang xin ăn, khất thực tại khu vực lễ hội.
Năm nay, Công an tỉnh Nam Định đã tăng cường hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ bảo vệ an toàn cho lễ khai ấn và hoạt động phát ấn.
Lực lượng chức năng và chính quyền địa phương thiết lập hành lang an ninh bằng hàng rào sắt, lưới thép để phân luồng giao thông.
Khắc phục tình trạng lộn xộn, yêu cầu người dân và du khách thực hiện đúng quy định khi đi lễ.
Phòng Cảnh sát Giao thông cũng đã sẵn sàng tổ chức phân luồng phương tiện từ xa nhằm tránh xảy ra ách tắc trên tuyến quốc lộ 10 đoạn qua khu vực đền Trần.